Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi.
Dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đã được thảo luận tại tổ ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Trên cơ sở các ý kiến đóng góp thêm từ tổ, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Đề nghị các đại biểu tập trung thảo luận về 7 nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau.
Đặc biệt về Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo hiểm xã hội, về mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Quản lý thu quỹ bảo hiểm xã hội, thẩm quyền của các cơ quan bảo hiểm xã hội.
Điều kiện thời gian đóng bảo hiểm xã hội tối thiểu để được hưởng lương hưu.
Quy định hưởng bảo hiểm xã hội một lần, xác định hành vi trốn đóng, chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Cùng với việc vừa tăng tuổi nghỉ hưu hiện nay mà đồng thời lại giảm điều kiện về thời gian tham gia.
Đóng bảo hiểm xã hội để hưởng lương hưu có thể sẽ dẫn đến việc người lao động lợi dụng chính sách.
Nhiều lần rút bảo hiểm một lần. Ngoài ra, việc giảm điều kiện thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Để hưởng lương hưu cũng có thể dẫn đến tình trạng nhiều người nghỉ hưu có mức thu nhập thấp.
Do thời gian tham gia đóng bảo hiểm xã hội ngắn. Điều này ảnh hưởng đến đời sống của người lao động.
Khi nghỉ hưu. Do vậy cho nên tôi đề nghị là cần tiếp tục rà soát, bổ sung các quy định có liên quan.
Kèm theo để tối ưu hóa sự thay đổi này, vừa mở rộng được các đối tượng hưởng lương hưu nhưng vừa.
Đảm bảo mức lương hưu được hưởng sẽ đảm bảo cơ bản đời sống của người lao động khi nghỉ hưu.
Thể chế hóa nghị quyết số 28 dự thảo luật bảo hiểm xã hội sửa đổi đã quy định mở rộng đối tượng.
Tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với 5 đối tượng. Việc bổ sung các đối tượng thể hiện sự định hướng.
Từng bước mở rộng diện bao phủ đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc. Tuy nhiên sẽ làm phát sinh.
Thêm chi phí của cả người lao động và người sử dụng lao động. Do đó, cần nghiên cứu đánh giá kỹ tác động.
Và làm rõ các lợi ích chi phí khi tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc của các nhóm đối tượng này.
Tránh phát sinh các phản ứng tiêu cực.
Các đại biểu Quốc hội cũng đã góp ý tranh luận nhiều trong các vấn đề liên quan đến tăng chế tài xử phạt.
Tình trạng chậm trốn đóng bảo hiểm xã hội, đặc biệt việc yêu cầu cơ quan soạn thảo lựa chọn phương án tối ưu.
Thấu đáo nhất cho phương án rút bảo hiểm xã hội một lần. Điểm mới trong đề xuất góp ý sáng nay là đề nghị.
Xem xét giảm tuổi nghỉ hưu của giáo viên mầm non.
Một trong những nội dung được các đại biểu quan tâm thảo luận trong sáng nay là đề nghị rà soát bổ sung chế tài.
Chậm trốn đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Lấy dẫn chứng con số chậm đóng, trốn đóng bảo hiểm của các doanh nghiệp.
Mỗi năm lên đến hàng chục tỷ đồng đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của người lao động.
Các đại biểu Quốc hội đề nghị dự án luật cần phải bổ sung chế tài chậm trốn, đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Một cách rõ ràng, quyết liệt hơn, đặc biệt đại biểu đề xuất các biện pháp cụ thể với cơ quan soạn thảo.
Để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật, tôi đề nghị ban soạn thảo cần tiếp tục rà soát.
Nghiên cứu, bổ sung một số biện pháp chế tài như khấu trừ tiền nợ bảo hiểm xã hội tại các tài khoản ngân hàng.
Sau khi đã có thông báo, đôn đốc của cơ quan bảo hiểm xã hội trong thời gian nhất định, có thể là 3 tháng.
Công khai danh tính các đơn vị nợ bảo hiểm xã hội trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đồng thời cần có các quy định đồng bộ, khả thi nhằm khắc phục những khó khăn, vướng mắc đang đặt ra hiện nay.
Có thể nói là đang khá bế tắc.
Trong việc khởi kiện dân sự và khởi tố hình sự đối với người sử dụng.
Lao động có hành vi chậm đóng, trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Theo quy định tại điều 216 của Bộ luật Hình sự về tội trốn đóng bảo hiểm xã hội thì có quy định là.
Người nào có nghĩa vụ đóng bảo hiểm xã hội mà không đóng thì thuộc trường hợp trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Nay dự thảo đặt vấn đề là người nào có khả năng đóng mà không đóng thì thuộc trường hợp trốn đóng.
Thế thì chúng tôi cũng thấy là sẽ rất là khó xác định là khi nào thì gọi là không có khả năng đóng bảo hiểm xã hội.
Trong khi hàng tháng thì người sử dụng lao động vẫn trích trừ cái tiền lương của người lao động để đóng bảo hiểm.
Và chúng tôi cũng rất là lo rằng là nếu như cái quy định này thì doanh nghiệp có thể lợi dụng.
Và cứ đã đưa ra cái lý do là làm ăn kinh doanh gặp khó khăn.
Bên cạnh việc đề xuất các giải pháp để tăng chế tài hạn chế, xử lý đối tượng trốn đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Các đại biểu Quốc hội cũng đã đề nghị tăng vai trò của Tổng Liên đoàn.
Các cấp công đoàn trong vấn đề khởi kiện doanh nghiệp trốn đóng bảo hiểm.
Làm ảnh hưởng quyền lợi của người lao động.
Đồng thời, việc bổ sung sửa đổi cần thống nhất với các bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Sạ Lởm Say Komachit đã thăm Việt Nam và đồng chủ trì kỳ họp tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Lào lần thứ 10.
từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi ba tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Hai bộ trưởng đánh giá cao hợp tác giữa hai bộ ngoại giao đang ngày càng được đẩy mạnh trên cơ sở thỏa thuận hợp tác giữa hai bộ ngoại giao.
Giai đoạn 2021-2025, nhất trí tiếp tục duy trì và đẩy mạnh các cơ chế hợp tác định kỳ giữa hai bộ như chương trình hành động tăng cường hợp tác.
Ngoại giao kinh tế giai đoạn 2020-2025, chương trình hợp tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ làm công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Cho các bộ ngành địa phương của Lào công tác nghiên cứu chiến lược.
Hai bên nhất trí sẽ phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương, nhất là trong ASEAN và các cơ chế hợp tác tiểu vùng Mekong.
Ủng hộ lập trường chung của ASEAN về các vấn đề chiến lược ở khu vực, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Ngày 22 tháng 11 tại trụ sở UNESCO ở thủ đô Paris, Cộng hòa Pháp, trong khuôn khổ kỳ họp Đại hội đồng lần thứ 24.
Các quốc gia thành viên Công ước Bảo vệ Di sản Văn hóa và Thiên nhiên Thế giới, Việt Nam đã được bầu làm thành viên của Ủy ban Di sản Thế giới.
Nhiệm ký 2023-2027. Đây là lần thứ hai Việt Nam đảm nhận vai trò tại cơ quan điều hành then chốt nhất về văn hóa của tổ chức UNESCO.
Với 121 phiếu ủng hộ tại kỳ họp Đại hội đồng lần thứ 24, các quốc gia thành viên Công ước Bảo vệ Di sản Văn hóa và Thiên nhiên Thế giới.
Trong tổng số 171 phiếu bầu hợp lệ, Việt Nam đứng thứ nhất trong nhóm châu Á Thái Bình Dương và đứng thứ hai trong tổng số 9 nước được bầu ở 5 khu vực.
Kết quả này cho thấy vị thế, uy tín và ảnh hưởng.

vì việt nam là một ví dụ điển hình trong các hoạt động bảo tồn gìn giữ và phát huy giá trị của các di sản
Với tư cách là thành viên quan trọng của Ủy ban Di sản Thế giới, thực sự là một tin rất tốt đối với UNESCO, vì Việt Nam là một ví dụ điển hình trong các hoạt động bảo tồn, gìn giữ và phát huy giá trị của các di sản.
bảo vệ bảo tồn và phát huy giá trị của các di sản thế giới
Việt Nam sẽ cùng 20 quốc gia thành viên khác đảm nhận trọng trách giám sát việc thực thi công ước, bảo vệ, bảo tồn và phát huy giá trị của 1.199 di sản thế giới trên toàn cầu.
Xem xét các tiêu chí để ghi danh các di sản thế giới nhằm gìn giữ, phát huy và trao truyền giá trị lịch sử, văn hóa cho các thế hệ tương lai, đóng góp cho sự phát triển bền vững của thế giới.
Trong những ngày qua, Việt Nam đón nhận nhiều tin vui, đó là được bầu làm Phó Chủ tịch Đại hội đồng UNESCO, thành phố Đà Lạt và Hội An tham gia mạng lưới các thành phố sáng tạo.

Thưa quý vị, tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ Hội nghị Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 11.
Sáng nay tại Hà Nội, phiên thảo luận toàn thể với chủ đề Thúc đẩy vai trò lãnh đạo của phụ nữ trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương đã được tổ chức.
Đề cập đến vai trò của phụ nữ trong các hoạt động chữ thập đỏ, trăng lưỡi liềm đỏ nói riêng và các hoạt động khác nói chung.
Đại diện các hội quốc gia đã đưa ra các quan điểm về cân bằng giới và khẳng định phụ nữ có vai trò vô cùng quan trọng trong mọi hoạt động.
Bằng các ví dụ thực tế điển hình, các đại biểu phân tích làm rõ những khó khăn thường gặp của phụ nữ khi tham gia các hoạt động nhân đạo, chữ thập đỏ.
Từ đó đưa ra những sáng kiến, giải pháp thiết thực nhằm khắc phục những khó khăn này.
Đại diện các hội quốc gia cũng đề xuất và đưa ra các cam kết nhằm thúc đẩy vai trò của phụ nữ nói chung và vai trò lãnh đạo của phụ nữ trong các hoạt động nhân đạo, chữ thập đỏ trong 4 năm tới.
Sau phiên toàn thể, hội nghị tiếp tục với các phiên họp tiểu vùng nhằm thống nhất, đưa ra những kết quả cuối cùng cho tuyên bố Hà Nội sẽ được công bố vào chiều nay, 23 tháng 11.